Bảo vệ tài sản tại nơi neo đậu tàu thuyền, duy trì lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn để sẵn sàng ứng cứu khi có yêu cầu. Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 3 và dự báo trong chiều ngày hôm nay, cơn bão số 3 sẽ đổ bộ vào các tỉnh Quảng Ngãi, thành phố Đà Nẵng.
Nên trong ngày hôm qua và sáng nay, các tỉnh Quảng Ngãi và thành phố Đà Nẵng đã huy động mọi lực lượng cấp tốc ứng phó với bão.
Công tác kêu gọi tàu thuyền và ứng phó với bão dọc các vùng ven biển được chú trọng đặc biệt.
Tính đến trưa ngày hôm nay, tỉnh Quảng Ngãi vẫn còn trên 80 tàu với trên 700 ngư dân đang hoạt động trên vùng biển dự báo ảnh hưởng của bão.
Tỉnh Quảng Ngãi cũng đã cấm tất cả các phương tiện tàu thuyền ra biển hoạt động, kể cả phương tiện vận tải hành khách tuyến Sa Kỳ Lý Sơn và ngược lại từ 7 giờ ngày 14 tháng 9 năm 2000.
Cho đến khi có thông báo chính thức về thời tiết ổn định từ Đài khí tượng Thủy văn Quảng Ngãi.
Còn tại Đà Nẵng, hiện nay còn lại 138 phương tiện với 1.270 lao động đang ở trên biển.
Tất cả các phương tiện đều nhận được thông tin vị trí, hướng đi của bão. Bên cạnh việc tổ chức bắn pháo hiệu để ngăn cấm không cho tàu thuyền ra khơi.
Và kịp thời thông báo cho các tàu thuyền tìm nơi tránh bão.
Lực lượng bộ đội biên phòng thành phố Đà Nẵng đảm bảo quân số thường trực 24 trên 24 giờ, đảm bảo thông tin liên lạc và các phương án đối phó với cơn bão số 3.
Công an huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội cho biết đang khẩn trương điều tra, làm rõ vụ nổ thùng phuy tại xã Tráng Việt, huyện Mê Linh khiến một cháu bé 13 tuổi tử vong.
Trước đó vào khoảng 18 h ngày hôm qua 13 tháng 9, tại xóm 7 xã Tráng Việt, cháu bé sinh năm 2000.
Đang chơi ở ngoài đường thì bất ngờ có một tiếng nổ lớn vang lên ngay gần đó.
Liền sau đó một chiếc nắp thùng phi bay tới đập trúng người cháu bé khiến nạn nhân bắn xuống mương.
Người nhà đã nhanh chóng đưa nạn nhân đi bệnh viện cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng, cháu bé đã tử vong sau đó.
Nguyên nhân vụ tai nạn được xác định là do bố cháu bé sử dụng máy hàn để sửa chữa một chiếc thùng phi.
Tuy nhiên, khi chiếc máy hàn vừa tiếp xúc với chiếc thùng phi thì thùng phi bất ngờ phát nổ lớn, đẩy nắp thùng phi ra ngoài, văng trúng người cháu bé khiến nạn nhân tử vong.
Ngày hôm nay, Công an phường Rạch Dừa đã bàn giao các đối tượng Trần Đình Thành, chú tỉnh Long An và Huỳnh Đức, chú tại quận 11 thành phố Hồ Chí Minh cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp, cướp giật tài sản.
Trước đó vào ngày 11 tháng 9, hai đối tượng này phát hiện chiếc xe máy để ở số nhà.
555 đường Bình Giã, phường Thắng Nhất không có người trông giữ nên đã lấy trộm chiếc xe máy này mang về nhờ một người quen cất giấu.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận trước khi bị bắt, bọn chúng đã thực hiện chót lọt hàng chục vụ trộm cắp, cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Vũng Tàu, thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Quảng Nam.